Tối qua 16 tháng 9, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ vinh danh thủ khoa và trao học bổng cho gần 40 sinh viên nhằm tiếp thêm nghị lực giúp các em tiếp tục đến trường.
Chương trình quy tụ hơn 1.000 tân sinh viên tiêu biểu, đại diện cho 11.000 tân sinh viên năm học 2019 của Đại học Đà Nẵng và các sinh viên có thành tích xuất sắc trong năm học vừa qua.
Tại buổi lễ, lãnh đạo thành phố và trường Đại học Đà Nẵng đã vinh danh, tuyên dương và khen thưởng cho 20 tân sinh viên là thủ khoa và đối tượng được tuyển thẳng vào các cơ sở giáo dục đại học thành viên và các đơn vị trực thuộc Đại học Đà Nẵng.
Cũng trong dịp này, Đại học Đà Nẵng và Hội khuyến học cũng đã trao học bổng cho 38 tân sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.